Chặn sự kích thích quá mức của hệ thống miễn dịch. Baricitinib được sử dụng với corticosteroid. Những bệnh nhân bị bệnh nặng hoặc nghiêm trọng với COVID-19 thường bị phản ứng quá mức của hệ thống miễn dịch.
Có thể rất nguy hại cho sức khỏe của bệnh nhân. Thuốc giúp ngăn chặn phản ứng miễn dịch quá mức này.
Thuốc thứ hai là Sotrovimab, một kháng thể đơn dòng, WHO cũng đã khuyến nghị có điều kiện việc sử dụng Sotrovimab.
để điều trị COVID-19 mức độ nhẹ hoặc trung bình ở những bệnh nhân có nguy cơ nhập viện cao.
Điều này bao gồm những bệnh nhân lớn tuổi, suy giảm miễn dịch, mắc các bệnh cơ bản như tiểu đường.
Tăng huyết áp và béo phì và những bệnh nhân chưa được tiêm chủng.
WHO đang thảo luận với các nhà sản xuất để đảm bảo khả năng cung cấp toàn cầu và khả năng tiếp cận công bằng.
Và bền vững đối với các phương pháp điều trị mới được khuyến nghị.
Chương trình hợp tác tăng tốc tiếp cận các công cụ ứng phó với COVID-19 ACTA đã và đang hợp tác với các công ty dược phẩm.
Để tìm kiếm các kế hoạch tiếp cận toàn diện cho các quốc gia có thu nhập thấp và trung bình.
Để các phương pháp điều trị này có thể được triển khai nhanh chóng ở mọi nơi.
Không chỉ ở các quốc gia giàu có.
ACTA cũng đã tìm cách mở rộng phạm vi cấp phép để làm cho các sản phẩm có giá cả phải chăng hơn.
Tin tiếp theo đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều 9 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tổ chức buổi họp báo.
Nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Buổi họp báo diễn ra trong thời điểm thành phố bước vào những ngày cuối năm 2000.
Với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Đặt ra vấn đề cho.
Ban chỉ đạo cùng các sở ngành có mặt về vấn đề thuốc kháng virus.
và thuốc điều trị COVID-19 được rao bán tràn lan trên mạng xã hội thời gian qua.
Câu hỏi được đặt ra là nguồn gốc của các loại thuốc được giao bán đến từ đâu?
Khi ngành y tế vẫn kiểm soát chặt chẽ.
Những hệ lụy sử dụng các loại thuốc này mà không có sự giám sát của ngành y là gì?
Trả lời câu hỏi trên, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Các loại thuốc kháng virus, thuốc điều trị COVID-19 hiện tại đang trong giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Việc sử dụng thuốc được ngành y tế giám sát chặt chẽ.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm nhấn mạnh.
Bởi các quy định trên, cả người mua và bán các loại thuốc này đều vi phạm pháp luật.
Qua công tác xác minh, Chánh văn phòng Sở Y tế khẳng định.
Các đoàn kiểm tra của thành phố chưa phát hiện trường hợp nào là nhân viên y tế.
Thành viên trạm y tế lưu động liên quan đến hành vi rao bán các loại thuốc Monopiravir.
Favipiravir trên mạng.
Về nguồn gốc các loại thuốc được giao bán này, lực lượng công an.
Ngành y tế và các ban chỉ đạo của thành phố đang tiếp tục điều tra xác minh.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai chia sẻ, Sở Y tế khẳng định các loại thuốc nói trên chưa được phép lưu hành.
Chưa được Bộ Y tế cấp phép, việc lưu hành trên không gian mạng là bất hợp pháp.
Sở vẫn tiếp tục điều tra, truy vết đối với những trường hợp rao bán trên.
Xử lý nghiêm tất cả trường hợp vi phạm.
Đại diện Sở Y tế thông tin thêm, hiện tại gói thuốc C có thuốc kháng virus.
Cũng là các gói thuốc cho F đang được phát cho những người thuộc nhóm đối tượng nguy cơ.
Nhóm này gồm những người trên 65 tuổi, người có bệnh nền.
Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố lưu ý, các loại thuốc kháng virus chỉ được đưa ra sử dụng.
Với đúng nhóm đối tượng có chỉ định.
Nếu sử dụng không kiểm soát, hệ lụy mang lại là rất lớn đối với không chỉ người mắc Covid-19.
Mà cả cộng đồng.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho hay, thuốc điều trị COVID-19.
Không chỉ dành cho người trẻ, khỏe, không có triệu chứng hoặc đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc sử dụng sai chỉ định sẽ gây ra hệ quả.
Virus SARS-CoV-2 kháng thuốc rất nguy hiểm cho cả cộng đồng.
Đây vốn là các loại thuốc kháng virus được sử dụng theo chương trình thí điểm.
Điều trị có kiểm soát các trường hợp mắc COVID-19 và được chỉ định cấp phát miễn phí cho bệnh nhân F.
Số thuốc này được quản lý, kiểm soát chặt chẽ bởi Bộ Y tế.
Và chưa được cấp phép lưu hành sản phẩm bán trên thị trường.
Tuy nhiên, nhiều hội nhóm mua bán các loại thuốc dành cho điều trị F này.
Đã đua nhau xuất hiện trong thời gian gần đây khi thông tin về dịch bệnh diễn biến phức tạp trở lại.
Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, Bộ Y tế đưa ra câu trả lời như sau trước câu hỏi.
Monupiravir ảnh hưởng sinh sản thế nào?
Cụ thể, theo các chỉ định khuyến cáo của cơ quan quản lý dược và thực phẩm Mỹ FDA.
Và cơ quan quản lý dược phẩm và sản phẩm y tế của Anh MHRA.
Bộ Y tế khuyến cáo, Monupiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 mức độ từ nhẹ đến trung bình.
Thuốc chỉ được sử dụng cho người trưởng thành từ 18 tuổi trở lên và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Về thông tin Monupiravir gây ảnh hưởng sinh sản, Bộ Y tế cho biết thuốc này có thể ảnh hưởng tinh trùng.
Mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Cơ quan này khuyến cáo trong thời gian điều trị với Monupiravir, nam giới nên sử dụng biện pháp tránh thai phù hợp.
Và không mang thai trong thời gian ít nhất là 3 tháng sau liều cuối cùng.
Tương tự, phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Thuốc không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai.
Monupiravir được khuyến cáo khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh.
Bộ Y tế không khuyến cáo phụ nữ cho con bú trong thời gian điều trị với thuốc kháng virus này.
Trong 4 ngày sau liều cuối cùng.
Trẻ em và thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Không được dùng Monupiravir vì có thể ảnh hưởng sự phát triển của xương và sụn.
Về thời gian sử dụng thuốc, dùng trên bệnh nhân có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp, không được dùng dự phòng hay trước khi phơi nhiễm để phòng COVID-19.
Khuyến cáo của Bộ Y tế nêu rõ, người bệnh chỉ được sử dụng thuốc Monupiravir khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định và các giới hạn sử dụng, cảnh báo, thận trọng của thuốc.
Tại Việt Nam, Monopiravir được đưa vào điều trị thí điểm.
Tại nhà F có kiểm soát ở tp hcm.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ hơn 300.000 liều cho 51 địa phương, triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát.
Cho F mắc Covid-19 thể nhẹ tại cộng đồng.